toàn lực lượng đang nỗ lực đảm bảo cho những ngày diễn ra mùa giải world cup hai nghìn mười tám được an toàn tuyệt đối
Trung tâm thành phố, nơi có cái địa điểm mà người dân tụ tập xem bóng đá thì chúng tôi tăng cường công tác tuần tra kiểm soát để kịp thời ứng phó các trường hợp xảy ra phòng chống đua xe trái phép, nhất là thời điểm từ 22 giờ đến 5 giờ sáng. Với tinh thần chủ động không để lọt tội phạm hoạt động, lực lượng công an tiếp tục triển khai, thực hiện nghiêm túc các biện pháp nghiệp vụ. Toàn lực lượng đang nỗ lực đảm bảo cho những ngày diễn ra mùa giải World Cup 2018 được an toàn tuyệt đối. Nhận định tình hình an ninh trật tự sẽ diễn biến phức tạp, nhất là trong thời gian diễn ra vòng chung kết giải bóng đá vô địch thế giới World Cup 2018.
Từ ngày 14 tháng 6 cho đến ngày 15 tháng 7 năm 2018 tại Liên bang Nga.
Và để chủ động phòng ngừa ngăn chặn có hiệu quả các hoạt động lợi dụng cổ vũ bóng đá để tập trung đông người, đua xe máy trái phép.
Hoạt động phạm tội tổ chức đánh bạc, đánh bạc hay là cá độ bóng đá qua mạng internet và các loại tội phạm phát sinh từ cờ bạc.
Ngày hôm nay, Bộ trưởng Tô Lâm ban hành điện chỉ đạo số 218 gửi công an các đơn vị địa phương tập trung triển khai ngay một số nhiệm vụ công tác trọng điểm như sau.
Tập trung đấu tranh trấn áp các loại tội phạm giết người, cướp.
Cướp giật tài sản, trộm cắp, chống người thi hành công vụ, cố ý gây thương tích, hoạt động của các băng. Và mẹ đã đồng ý.
Phòng, chống hoạt động đua xe trái phép, phân luồng điều tiết giao thông nhằm chia cắt, ngăn chặn không để lượng người và phương tiện tập trung quá lớn vào khu vực trung tâm, vượt quá tầm kiểm soát của lực lượng chức năng. Của lực lượng chức năng. 3.
An các đơn vị địa phương tổ chức trực ứng trực nghiêm túc, chủ động lực lượng, phương tiện, ứng trực nghiêm túc, chủ động lực lượng, phương tiện. Công an các đơn vị địa phương tổ chức trang thiết bị bảo đảm sẵn sàng xử lý kịp.
Trang thiết bị bảo đảm sẵn sàng xử lý phát sinh, đồng thời tăng cường hỗ trợ công an các địa phương, tăng cường hỗ trợ công an các địa phương công an các đơn vị địa phương tổ chức triển khai thực hiện nghiêm túc điện chỉ đạo của Bộ. Hiệu quả các tình huống phức tạp mới kịp thời hiệu quả, đồng thời khi có chỉ đạo